Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 76 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hơn 3.000 phạm nhân trên toàn quốc đã được đặc xá tha tù trước thời hạn.
Hồi hộp chờ đợi để rồi vỡ hòa trong niềm hạnh phúc khi gặp lại người thân và bạn bè.
Sau một quãng thời gian lầm lỗi, tự đáy lòng, những người được đặc xá trong đợt này.
Đã cảm nhận rõ rệt giá trị của gia đình, của cuộc sống tự do và trách nhiệm của một công dân với xã hội.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại trại tạm giam số 2 Công an tp Hà Nội.
Diễn ra trong bối cảnh khi tình hình của dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Nên tất cả thủ tục đều được thực hiện nghiêm ngặt theo đúng các quy định về phòng chống dịch.
Những người được đặc xá là những người có quá trình học tập, lao động, cải tạo tiến bộ.
Và đã được xem xét rất kỹ, đúng đối tượng, điều kiện quy định, có đủ cơ sở khẳng định.
Họ đã ăn năn hối cải, nhận rõ sai lầm, không ngừng nỗ lực phấn đấu học tập, cải tạo tiến bộ để hoàn lương.
Năm nay thì là rất là đặc biệt là triển khai quyết định đặc xá của Chủ tịch nước là diễn ra trong cái bối cảnh là đại dịch Covid.
Và rất nhiều tỉnh, địa phương đang thực hiện giãn cách phong tỏa xã hội.
Sau khi tổ chức lễ công bố, chúng tôi sẽ làm thủ tục cũng như là làm các cái xét nghiệm liên quan đến Covid.
Cũng như là các giấy tờ liên quan và các trại tạm giam bố trí.
Phương tiện cũng như cán bộ là đưa những phạm nhân được đặc xá của Chủ tịch nước về địa phương nơi cư trú.
Và bàn giao địa phương lưu trú vừa đảm bảo an toàn, vừa thể hiện tính nhân văn.
Sau phần công bố quyết định đặc xá của Chủ tịch nước, giám thị các trại giam Công an tp Hà Nội đã cấp giấy chứng nhận đặc xá.
Đồng thời tổ chức đưa người được đặc xá về địa phương nơi cư trú, đảm bảo thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Giờ đây, những người này đã trở thành những người tự do, trở về trong bàn tay bao dung của gia đình, người thân và cộng đồng xã hội. Sau khi mà chúng tôi được nhận quyết định đặc xá của Chủ tịch nước thì nhìn chung là tất cả anh em phạm nhân cũng như bản thân tôi cũng rất.
Mừng và xúc động trước cái sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước. Không biết nói gì hơn thì thay mặt anh em phạm nhân được đặc xá đợt tháng 9 năm 2021 này, chúng tôi kính chúc Đảng và Nhà nước mạnh khỏe, phát triển mạnh mẽ hơn nữa để đưa đất nước chúng ta ngày một lớn mạnh.
Trong đợt đặc xá này, thành phố Hà Nội có 59 người được đặc xá trở về nơi cư trú.
Công an tp Hà Nội đã phối hợp với chính quyền địa phương để giúp đỡ người được đặc xá tái hòa nhập cộng đồng.
Vượt qua khó khăn, mặc cảm, phấn đấu trở thành người công dân có ích cho gia đình và xã hội.
Còn đối với các phạm nhân chưa được.
Hưởng đặc xá lần này, lãnh đạo Công an tp Hà Nội mong rằng các phạm nhân sẽ nỗ lực và cố gắng hơn nữa.
Chấp hành thật nghiêm túc nội quy trại tạm giam, tích cực học tập, lao động cải tạo tiến bộ để sớm được hưởng chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước.